Gần đây xuất hiện một số thanh thiếu niên tụ tập điều khiển xe máy lạng lách đánh võng.
Mang theo hung khí diễu phố gây mất trật tự tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Vào đêm qua và rạng sáng ngày hôm nay, nhiều tổ công tác 141 Công an thành phố Hà Nội.
Hóa trang tuần tra kết hợp công khai làm nhiệm vụ trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng.
Đã phát hiện kiểm tra 9 xe máy với 11 thanh thiếu niên có hành vi lạng lách đánh võng nẹp bô.
Và bàn giao cho công an sở tại xử lý theo quy định.
Cũng liên quan đến hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Gia Lâm.
Phối hợp với công an thị trấn Châu Quỳ đã bắt được 3 đối tượng dùng dao phóng lợn hẹn nhau tại nhà thi đấu Gia Lâm.